Một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh triệt xóa.
Xuất phát từ nhu cầu về việc sử dụng các loại thuốc phòng bệnh, chữa bệnh liên quan đến hô hấp, đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa, chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao, các đối tượng đã lợi dụng để thu lợi bất chính.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận chở một thùng các tông chứa 150 hộp thuốc điều trị COVID-19 hiệu Tepin Codeine.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn 630.000 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất, trong đó có hơn 3.000 hộp thuốc phòng chữa trị COVID-19 giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không có nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ, thu giữ 800 bộ test nhanh COVID-19, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sambutan, 700 hộp Efferalgan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên xông mũi không có hóa đơn chứng từ.